các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Trước khi đến với các tin tức về bệnh viêm gan bí ẩn, tình hình mưa lũ ở Lạng Sơn.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi cập nhật các ca mắc COVID-19 tối ngày 11 tháng 5.
Bản tin của Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 11 tháng 5 năm 2000.
Tình hình dịch Covid-19, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 10 tháng 5 đến 16.
Ngày 11 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 2.758 ca nhiễm mới, trong đó có 0 ca nhập cảnh và 2.758 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 96 ca so với ngày trước đó, tại 53 tỉnh thành phố, có 1.921 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 538, Nghệ An 178, Phú Thọ một trăm.
Bắc Ninh 130, Bắc Giang 101, Quảng Ninh 98, Yên Bái 95.
Tuyên Quang 92, Vĩnh Phúc 88, Quảng Bình 83, Bắc Cạn 75, Nam Định 74, Lào Cai 69, Thái Bình 62, Hà Nam 61, Hưng Yên 60.
Lâm Đồng 57, Đà Nẵng 56, Hải Dương 52, Ninh Bình 49, Hải Phòng 42, Thái Nguyên 40, Đắk Nông 34, Cao Bằng 33, Sơn La 33, Bình Dương 31, Bà Rịa Vũng Tàu 29, Quảng Ngãi 29, Hòa Bình 28, Hà Tĩnh 27.
Quảng Trị 26, Hà Giang 25, Lạng Sơn 24, Thành phố Hồ Chí Minh 23, Điện Biên 20, Bình Phước 18, Thanh Hóa 15, Lai Châu 15, Bến Tre 14, Gia Lai 14, Tây Ninh 12, Bình Định 9, Vĩnh Long 7, Bạc Liêu 5, Hậu Giang 5, Thừa Thiên Huế 5, Bình Thuận 5, Khánh Hòa 5, Phú Yên 3, Cà Mau 2, Long An 1, Trà Vinh 1 và Đồng Tháp 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Thọ giảm 71, Vĩnh Phúc giảm 68 và Quảng Trị giảm 48.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bắc Giang tăng 83, Nghệ An tăng 69 và Quảng Bình tăng 37.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.075 ca trên ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.683.972 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ.
Số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân có 1 triệu người thì có 107.962 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.676.220 ca.
Trong đó có 9.324.706 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
hà nội một năm trăm chín mươi ba một trăm bốn mươi bảy
thành phố hồ chí minh sáu trăm linh tám bảy trăm chín mươi chín
nghệ an bốn trăm tám mươi ba hai mươi ba
bắc giang ba trăm tám mươi năm chín trăm sáu mươi bốn
bình dương ba trăm tám mươi ba năm trăm bảy mươi hai
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.589 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là chín.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 365 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 278 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 41 ca.
Thở máy không xâm lấn 17 ca.
Thở máy xâm lấn 27 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 10 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 11 tháng 5.
Ghi nhận 2 ca tử vong tại Hậu Giang 1, Trà Vinh 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca.
tổng số ca tử vong ghi nhận trong bảy ngày qua là hai ca
tổng số ca tử vong ghi nhận trong bảy ngày qua là hai ca

So với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba các nước ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Những ngày qua, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vẫn duy trì chủ trương chống dịch triệt để.
Thực hiện chiến dịch Zero Covid không nhượng bộ.
Tuy nhiên, lãnh đạo Tổ chức Y tế Thế giới WHO đánh giá.
Chính sách Zero Covid-19 của Trung Quốc là không thể duy trì.
Với những gì hiện đã được biết đến về loại virus này.
Ông cho rằng Trung Quốc cần thay đổi.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus trong một cuộc họp báo vào hôm 10 tháng 5 đã phát biểu.
Chúng tôi không nghĩ rằng chính sách này có thể duy trì được khi xét đến hành vi của virus.
Và những gì chúng tôi dự đoán về tương lai.
Chúng tôi đã thảo luận vấn đề này với các chuyên gia Trung Quốc.
Và chúng tôi chỉ ra rằng cách tiếp cận như vậy sẽ không thể tiếp tục được.
Tôi nghĩ rằng một sự thay đổi sẽ rất quan trọng.
Ông Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Việc thế giới đã hiểu biết hơn về virus gây nên COVID-19.
Cũng như có các công cụ tốt hơn để phòng chống dịch bệnh.
Cũng cho thấy đã đến lúc Trung Quốc phải thay đổi chiến lược.
Phát biểu sau ông Tedros.
Giám đốc phụ trách tình huống khẩn cấp của.
Chúng tôi luôn nói với tư cách WHO rằng.
Chúng tôi cần phải cân bằng các biện pháp kiểm soát.
Với các tác động mà chúng gây ra đối với xã hội.
Đối với nền kinh tế.
Và việc điều chỉnh không phải lúc nào cũng dễ dàng.
Ông Ryan cũng lưu ý rằng.
Trung Quốc đã ghi nhận 15.000 ca tử vong kể từ khi virus được phát hiện.
Lần đầu tiên ở thành phố Vũ Hán vào cuối năm 2000.
Đây là con số tương đối thấp so với gần 1 triệu người ở Mỹ.
Hơn 664.000 người ở Brazil.
Và hơn 524.000 người ở Ấn Độ.
Với số liệu như vậy, ông Ryan nói.
Vì quốc gia đông dân nhất thế giới này muốn thực hiện các biện pháp cứng rắn.
Để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh là một điều có thể hiểu được.
Tuy nhiên, chính sách Zero Covid của Trung Quốc đã dẫn đến nhiều phản ứng trái chiều.
Từ các nhà khoa học cho đến những người dân nước này.
Hầu hết các quốc gia ban đầu cũng từng áp dụng chính sách này.
Giờ đây đã bắt đầu có các chiến lược để sống chung với virus.
Bệnh viêm gan bí ẩn ít nhất đã lây lan ra hơn 20.
Ba quốc gia và khu vực, có khoảng 350 ca bệnh đã được phát hiện trên toàn cầu.
Mới đây, Indonesia ghi nhận thêm hai trường hợp trẻ nhỏ tử vong do viêm gan bí ẩn.
Nâng tổng số người không qua khỏi vì căn bệnh này lên 6 ca, xếp thứ hai trên toàn thế giới.
Theo báo chí, quan chức y tế địa phương Indonesia xác nhận có thêm hai trẻ ở đảo Sumatra.
Tử vong vì bệnh viêm gan bí ẩn.
Trong khi đó, một trường hợp là em bé 2 tháng tuổi tại Solok, Tây Sumatra.
Ca còn lại là trẻ 2 tuổi.
Bắc Sumatra qua đời trong bệnh viện.
Em 2 tuổi có triệu chứng buồn nôn, sốt, vàng da và mất ý thức trước khi qua đời.
Các chuyên gia y tế đã đưa mẫu bệnh phẩm của hai nạn nhân đến Đại học Indonesia.
Để làm các xét nghiệm tiếp theo.
Tổng cục trưởng Tổng cục Y tế thuộc Bộ Y tế, ông Siti Nadia Tarmizi cho biết.
Vẫn chưa xác định được nguyên nhân của bệnh viêm gan bí ẩn xuất hiện từ ngày 15 tháng 4 tại Indonesia.
Trước đó, quốc gia này đã ghi nhận 4 trẻ tử vong với cùng tình trạng.
Theo ông Siti Nadia Tarmizi, ca tử vong gần nhất là một em bé 7 tuổi có triệu chứng vàng da.
Sốt, tiêu chảy, nước tiểu sẫm màu và phân màu nhạt.
Ba ca tử vong trước đó nằm ở Jakarta, nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Tổng số ca tử vong vì viêm gan bí ẩn của nước này đã lên tới 6 ca, độ tuổi từ 1 đến 17.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cơ quan y tế Indonesia đã phát hiện tổng cộng 15 ca bệnh.
Ở năm tỉnh là Jakarta 11, Tây Java.
Bộ Y tế Indonesia khuyến cáo cha mẹ nên cho trẻ rửa tay thường xuyên để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm virus.
Bởi nghi phạm hàng đầu gây viêm gan bí ẩn là Adeno 41F, có thể lây truyền qua đường hô hấp.
Tiếp xúc gần, thực phẩm nhiễm khuẩn.
Phụ huynh cũng cần đặc biệt cảnh giác với các triệu chứng liên quan bệnh như tiêu chảy, sốt, buồn nôn.
Theo báo cáo mới nhất của WHO, số ca mắc viêm gan bí ẩn đã tăng lên.
Gần 350 ca tại 20 quốc gia và 70 ca nghi ngờ ở 13 nước.
Hai bệnh nhi đã tử vong, chủ yếu ở Mỹ 5 ca, Indonesia 6 và một ca không rõ quốc gia.
Ngày 5 tháng 4, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra cảnh báo về bệnh viêm gan bí ẩn.
Sau khi nó được phát hiện ở Vương quốc Anh với hàng loạt trẻ dưới 10 tuổi phải nhập viện.
Tất cả bệnh nhi đều trong khoảng 1 tháng tuổi đến 16 tuổi.
Hầu hết trẻ mắc bệnh đều không liên quan đến virus viêm gan được biết đến trước đó.
Khoảng 10% trẻ bị.
Viêm gan bí ẩn phải ghép gan.
Triệu chứng của những bệnh thường là đau bụng, tiêu chảy hoặc nôn, vàng da, vàng mắt.
WHO đưa ra giả thuyết rằng căn bệnh này có thể do virus adeno loại 41F.
Đây là virus liên quan chứng cảm lạnh thông thường và bệnh viêm dạ dày ở trẻ.
Nó đã được phát hiện trong hàng chục ca mắc viêm gan bí ẩn.
WHO cũng khuyến nghị các quốc gia trên thế giới theo dõi bất kỳ ca tiềm ẩn nào.
Và báo cáo ngay về những trường hợp nghi mắc, tích cực điều tra nguồn gốc của bệnh.
Xếp phía sau Indonesia.
Mỹ là quốc gia có 5 trường hợp tử vong vì mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Hai quốc gia này đang đẩy nhanh quá trình nghiên cứu các ca tử vong để tìm ra nguyên nhân sớm nhất.
Hôm 6 tháng 5, Trung tâm Phòng chống bệnh tật Mỹ CDC thông báo đang điều tra 109 trường hợp viêm gan.
Không rõ nguyên nhân ở trẻ em, gồm 5 ca tử vong.
Đến ngày 10 tháng 5, Bộ Y tế Indonesia thông báo tổng cộng 6 ca bệnh.
Hầu hết là trẻ em tử vong tại các bệnh viện sau khi có một số triệu chứng như sốt, vàng da, co giật, mất ý thức.
Ngày 30 tháng 4, Bộ Y tế Singapore thông báo phát hiện một bé trai 10 tháng tuổi bị viêm gan không rõ nguyên nhân.
Trước đó, ngày 26 tháng 4, Bộ Y tế Nhật Bản cũng đã thông báo về ca viêm gan không rõ nguyên nhân đầu tiên ở nước này.
Ông Jay Butler, phó giám đốc phụ trách bệnh truyền nhiễm của CDC nói.
Các nhà điều tra ở Mỹ cũng như trên khắp toàn cầu đang làm việc hết tốc lực để xác định nguyên nhân.
Nhiều chuyên gia y tế nghĩ rằng bệnh viêm gan không rõ nguyên nhân ở trẻ em liên quan đến một chủng virus.
Tên là adenovirus.
Có tới 90% ca mắc viêm gan bí ẩn ở Mỹ phải nhập viện, trong đó 14% bệnh nhi phải ghép gan.
Độ tuổi trung bình của bệnh nhân là 2 tuổi và hầu hết đã phục hồi.
Theo CDC, các ca mắc bệnh không liên quan tới việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Vì phần lớn bệnh nhi quá nhỏ không đủ điều kiện để tiêm loại vaccine này.
Hơn 220 trẻ em trong hơn 350 trường hợp mắc viêm gan không rõ nguyên nhân.
Đã được ghi nhận ở nhiều nước trên thế giới.
Chủ yếu ở châu Âu và một số ở Đông Nam Á, Mỹ, Tây Thái Bình Dương.
Hơn một nửa số bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với adenovirus 41.
Một chủng virus liên quan đến viêm dạ dày ruột.
Vì bệnh có mối liên kết với adenovirus nên tôi coi đó là loại virus đứng đầu danh sách cần quan tâm.
Nhưng chúng tôi không biết liệu chính adenovirus là nguyên nhân gây ra các ca bệnh.
Hay có phản ứng miễn dịch với dòng adenovirus cụ thể này hay không, ông Butler nói.
Các chuyên gia cũng đang xem xét yếu tố môi trường vì theo cơ quan an ninh y tế Anh.
70% gia đình bệnh nhân có nuôi chó.
Các giả thiết khác về nguyên nhân gây bệnh viêm gan bao gồm đồng nhiễm với một mầm bệnh khác như COVID-19.
Từng mắc Covid-19 khiến trẻ em dễ mắc viêm gan hơn.
Adenovirus có thể đã phát triển thành một chủng mới hơn, nguy hiểm hơn.
Adenovirus thường lây lan qua tiếp xúc gần gũi, các giọt đường hô hấp và các bề mặt.
CDC cũng đã đưa ra các cảnh báo kể từ cuối tháng 4, đề nghị các bác sĩ và giới chức y tế công.
Tìm kiếm các trường hợp mắc bệnh tương tự.
và bắt đầu xem xét lại các hồ sơ bệnh án kể từ ngày 1 tháng
Để nghiên cứu và tìm ra nguyên nhân chính thức của căn bệnh viêm gan bí ẩn này.
Thưa quý vị, trong khi dịch COVID-19 đang dần được kiểm soát.
Và thế giới đang tập sống hòa bình với virus corona.
Thì sự bùng phát các ca mắc viêm gan không rõ nguyên nhân trên phạm vi toàn thế giới.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới tâm lý của các bậc phụ huynh có con nhỏ.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tham khảo những điều cần biết về căn bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Các biểu hiện lâm sàng của viêm gan bí ẩn nhìn chung giống với bệnh viêm gan virus cấp tính.
Như mệt mỏi, chán ăn, nôn ói, đau bụng trong vòng 3 đến 10 ngày đầu tiên.
Sau đó có vàng da, vàng mắt, nước tiểu sậm màu.
Tiến sĩ bác sĩ Đinh Thế Trung, chuyên khoa gan mật Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm cho biết.
Gần đây nhiều quốc gia ghi nhận hàng loạt trường hợp viêm gan cấp tính nặng ở trẻ em.
Triệu chứng ở giai đoạn khởi phát là đau bụng, tiêu chảy, nôn ói.
Sau đó là giai đoạn toàn phát với vàng mắt, vàng da, tiểu sậm màu, viêm gan nặng, men gan tăng rất cao.
Có tới 10% trường hợp cần phải ghép gan và một số trẻ đã tử vong ở các nước.
Cho đến nay, các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu nhưng chưa biết nguyên nhân chính xác của căn bệnh này.
Để biết và hiểu thêm về căn bệnh này, các bậc phụ huynh cần biết những điều cơ bản về viêm gan cấp tính.
Theo bác sĩ Đinh Thế Trung, viêm gan là tình trạng tế bào gan bị viêm và hủy hoại.
Gan là nhà máy quan trọng của cơ thể có nhiều chức năng.
Như tổng hợp các protein thiết yếu, khử độc.
Do đó, tổn thương gan có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Viêm gan có thể do nhiễm virus gọi là viêm gan virus, do rượu bia, do thuốc hoặc các hóa chất khác.
Do một số rối loạn chuyển hóa, rối loạn miễn dịch.
Viêm gan có thể là cấp tính, bệnh diễn ra trong vòng 6 tháng hoặc mãn tính kéo dài hơn 6 tháng.
Bác sĩ Thế Trung cho biết thêm, bằng cách thực hiện các xét nghiệm chẩn đoán.
Các nhà khoa học nhận thấy viêm gan bí ẩn ở trẻ em gần đây không phải do virus viêm gan A, B, C, D, E.
Và một số loại virus khác đã được biết gây viêm gan ở người.
Các nguyên nhân gây viêm gan khác không phải do virus liên quan đến thức ăn, độc chất cũng được loại trừ.
Nguy cơ bệnh viêm gan bí ẩn xâm nhập vào Việt Nam là rất cao.
Tuy nhiên, tần suất trẻ em mắc viêm gan ở nước ta gần đây không tăng bất thường.
Và chưa ghi nhận trường hợp nào do virus adeno gây ra.
Khi trẻ có biểu hiện nghi ngờ mắc viêm gan bí ẩn như bác sĩ đã nêu.
Nhất là khi có vàng mắt, vàng da, đi tiểu sậm màu.
Cha mẹ cần nắm rõ các triệu chứng này và đưa con em đến cơ sở chuyên khoa gần nhất để thăm khám và làm xét nghiệm.
Virus adeno được lây truyền từ người bệnh sang người khác qua đường tiêu hóa, đường hô hấp và tiếp xúc trực tiếp như bắt tay.
Hoặc gián tiếp như tiếp xúc với bề mặt hay vật dụng nhiễm virus của một người bệnh.
Sau đó đưa lên mắt mũi miệng mà không sát khuẩn tay.
Vì vậy biện pháp phòng bệnh cho trẻ bao gồm đeo khẩu trang, vệ sinh hô hấp, rửa tay thường xuyên với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Nhất là trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh, trước khi chạm vào mắt mũi miệng và ăn chín uống chín.
Trẻ nên tránh tiếp xúc với người đang mắc bệnh.
Vậy với những nguy cơ của bệnh viêm gan bí ẩn trên và những triệu chứng bác sĩ đã khuyến cáo, các bậc cha mẹ nên bình tĩnh.
Theo dõi tình hình bệnh và các thông tin từ Bộ Y tế, không nên quá hoang mang lo lắng.
Không nên mang con đi thăm khám khi chưa có các biểu hiện lâm sàng.
Quý vị và các bạn thân mến, nhiều cơn mưa lớn tại các tỉnh Lạng Sơn khiến nhiều địa phương bị ngập úng.
Đáng chú ý, đã xảy ra hiện tượng sạt lở đất khiến một người chết.
Đến ngày 11 tháng 5, nhiều tuyến đường tại Lạng Sơn vẫn bị chia cắt do nước lũ ở sông suối dâng cao.
Phương tiện giao thông không thể di chuyển.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn, hiện tại trên các tuyến đường quốc lộ, đường tỉnh cơ bản các phương tiện đã lưu thông thông suốt.
Tuy nhiên, trên một số tuyến vẫn đang tắt đường, hiện vẫn đang triển khai thực hiện các biện pháp đảm bảo giao thông.
Ngày 10 tháng 5 đã thông tuyến được ở đầu tuyến km 3 450.
Ngày 11 tháng 5, hai máy đang làm tại km 15 xuống cuối tuyến và làm từ km 30 trở về.
Trong đoạn từ km 17 đến km 30 có khoảng 7 vị trí đất sạt tắc đường.
Các tuyến DT 239, DT 232, DT 231, DT 250, DT 237 không có vị trí sạt lở tắc đường.
Tuy nhiên, mặt đường rất lầy lội, trơn trượt, các phương tiện tham gia giao thông gặp nhiều khó khăn.
Cùng đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện, thành phố tại Lạng Sơn đã tổ chức phân luồng giao thông.
Sử dụng phương tiện chuyên dụng hỗ trợ người dân lưu thông an toàn qua các điểm ngập lụt.
Hiện sở đang tiếp tục theo dõi, đôn đốc các đơn vị trực 24 trên 24 để đảm bảo giao thông thông suốt sau mưa bão.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị huy động máy móc, thiết bị thi công dứt điểm các vị trí đã đảm bảo giao thông.
Tỉnh Lạng Sơn đang bị thiệt hại nhiều về người và của.
Trong khi đó tại Hòa Bình, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình vừa ban hành công điện về việc chủ động ứng phó với mưa lớn.
Lốc, sét, mưa đá và nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở đất.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm 11 đến 15 tháng 5 ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Có mưa lớn phổ biến từ 150 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 400 mm một đợt.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Để chủ động ứng phó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình yêu cầu giám đốc các sở, thủ trưởng các ban ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố triển khai thực hiện nghiêm túc các nội dung sau.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền.
Người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó giảm thiểu thiệt hại, kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông.
Suối, khu vực thấp trũng, có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di dời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình, các đơn vị chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Đối với các cơ sở giáo dục đào tạo, kiểm tra an toàn về cơ sở hạ tầng lớp học, khu chức năng, tường rào, hệ thống điện.
Với các cây xanh có trong khuôn viên, cần kiểm tra cắt tỉa, chống đổ gãy.
Thông báo cho các chủ đầu tư có công trình đang xây dựng ven sông, trên sông.
Các chủ phương tiện vận tải thủy, khai thác khoáng sản biết thông tin về mưa lũ.
Để chủ động có biện pháp bảo đảm an toàn cho người, phương tiện, thiết bị và công trình.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 11 tháng 5 tại tỉnh Quảng Nam đã xảy ra một vụ va chạm giao thông.
khiến một người lái xe máy bị thương và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tài xế xe đầu kéo đã lái xe rời khỏi hiện trường ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Sáng 11 tháng 5, Công an tỉnh Quảng Nam xác nhận đã tìm ra phương tiện liên quan đến vụ tai nạn trên quốc lộ 1A.
đoạn qua huyện Duy Xuyên khiến một người tử vong.
Cụ thể vào chiều tối mùng 8 tháng 5 tại km 954+200 tuyến quốc lộ 1A.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và một phương tiện khác.
Vụ tai nạn khiến ông Đặng Văn Phúc, 55 tuổi, ngụ thôn Đồng Tràm Tây, xã Quế Phú, huyện Quế Sơn.
Là người lái xe máy bị thương nặng, sau đó ông Phúc tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nhận thông tin, công an huyện Duy Xuyên đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng liên quan khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời triển khai lực lượng truy tìm người và phương tiện liên quan.
Sau 12 giờ truy tìm, lúc 5 giờ 30 phút ngày 9 tháng 5, công an xác định phương tiện liên quan vụ tai nạn.
Là xe đầu kéo 92H 00735 kéo theo semi remote 92R 00882 do tài xế LVN.
Ngụ xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, Quảng Nam điều khiển.
Lúc phát hiện, chiếc xe đầu kéo này đang đậu tại một bãi đổ xe ở huyện Núi Thành.
Sau khi trao đổi với công an địa phương, tài xế N đã thừa nhận có liên quan đến vụ tai nạn làm ông Phúc tử vong.
Một hoàn cảnh đáng thương khác là anh Thông đã tử vong trên đường đi làm về vì tai nạn giao thông.
Thì xảy ra va chạm mạnh với xe ô tô tải đang lưu thông trên đường.
Cú va chạm mạnh đã khiến anh Thông tử vong, để lại vợ và ba người con.
Vợ chồng anh Nguyễn Văn Thông, 37 tuổi, và chị Lê Thị Xuân, 30 tuổi, trú tại phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có với nhau ba người con, đứa lớn 10 tuổi và cháu bé nhất mới 3 tuổi.
Hằng ngày gia đình chị Xuân sinh sống nuôi con ăn học bằng đồng tiền ít ỏi từ nghề làm phụ hồ của chồng.
Nhà đông con, chị Xuân lại không có nghề nghiệp ổn định, điều kiện kinh tế lại vô cùng khó khăn.
Nhưng vợ chồng anh chị luôn có cuộc sống hòa thuận hạnh phúc, con cái ngoan ngoãn vâng lời.
Tai họa bất ngờ ập đến với gia đình chị Xuân.
Khi vào tối 17 tháng 4, tại đường tránh Huế, anh Thông đang chạy xe máy trên đường đi làm về.
Thì xảy ra va chạm mạnh với xe ô tô tải đang lưu thông trên đường.
Cú va chạm mạnh khiến anh Thông tử vong, phương tiện bị hư hỏng nặng.
Thất thần ngồi bên bàn thờ đã đặt di ảnh chồng, chị Xuân nghẹn ngào nói.
Vợ chồng lấy nhau, sinh con vay mượn, chạy vạy khắp nơi để xây được ngôi nhà, làm nơi trú ngụ, thờ phụng bố mẹ và các em.
Giờ đây anh Thông vội bỏ mẹ con mà đi. Không biết cuộc sống những năm tháng tiếp theo sẽ như thế nào đây?
Thương chồng thương con lắm, không biết vì sao tang thương, tai họa cứ ập đến với gia đình tôi liên tục như vậy.
Tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của các thành viên trong nhiều gia đình.
Nhiều đứa con mất cha, nhiều người vợ mất chồng, nhiều người thân chỉ mới chào nhau sáng nay thôi nhưng đã không bao giờ có thể gặp lại nhau nữa.
Những vụ tai nạn giao thông không có vụ nào là không thương tâm.
Hy vọng rằng mỗi người trong chúng ta khi.
Tham gia giao thông luôn đi đúng luật, làm chủ được tay lái để không còn những sự việc đau xót như trường hợp gia đình anh Thông.
Thưa quý vị và các bạn, tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin tối của báo Sức khỏe và Đời sống ngày hôm nay.
Để không bỏ lỡ những thông tin về COVID-19 cũng như những thông tin mới nhất về đời sống xã hội.
Đừng quên theo dõi chúng tôi trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.